Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã có quyết định dỡ bỏ cách ly y tế sớm hơn dự kiến 7 ngày đối với.
Cụm dân cư thuộc tổ dân phố Đình Tràng, phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã thiết lập khu cách ly y tế đối với cụm dân cư thuộc tổ dân.
Phố Đình Tràng gồm 235 hộ tương ứng với 725 nhân khẩu, do trên địa bàn có một trường hợp là bệnh nhân.
Số 620 trở về từ Đà Nẵng dương tính với virus SARS-CoV-2 từ 14 h ngày 3 tháng 8 đến 14 h ngày 31 tháng 8.
Trong thời gian cách ly, người dân đã phát huy tốt trách nhiệm công dân, tinh thần đoàn kết.
Tương thân tương ái, đồng lòng thực hiện cách ly chống dịch thành công.